Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó đề nghị Bộ Y tế cần có giải pháp phù hợp để kịp thời khắc phục tình trạng không ít cán bộ y tế nghỉ việc.
Nhất là ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 1.000 nhân viên y tế nghỉ việc.
Và xu hướng nghỉ việc trong lĩnh vực y tế tiếp tục gia tăng.
Rất nhiều yếu tố khác nhau đã tác động đến quyết định thôi việc của những người nơi tuyến đầu chống dịch.
Trong đó có áp lực công việc, thu nhập, khủng hoảng tâm lý.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế chủ trì tổ chức lễ tôn vinh và khen thưởng các thầy thuốc trong tháng.